Cục Hàng không Việt Nam quyết định tạm thời không cấp phép bay mới và đình chỉ hiệu lực phép bay đã cấp đối với các chuyến bay sử dụng loại tàu bay Boeing 737 MAX trong vùng trời Việt Nam.
Quyết định được đưa ra sau khi đánh giá các thông tin liên quan đến hoạt động khai thác loại máy bay Boeing 737 MAX để bảo đảm an toàn hàng không.
Chỉ lệnh an toàn có hiệu lực từ 10 giờ ngày 13 tháng 3 cho đến khi có quyết định mới.
Trước đó vào ngày 10 tháng 3, một vụ tai nạn với máy bay của hãng hàng không Ethiopian Airlines diễn ra chỉ 6 phút sau khi khởi hành tới Nairobi, Kenya.
Chiếc máy bay gặp nạn là mẫu Boeing 737 MAX, cùng mẫu với chiếc máy bay thuộc hãng hàng không Lion Air Indonesia bị rơi hồi tháng 10 năm ngoái.
Vụ tai nạn khiến 189 người thiệt mạng.